Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, mùng 9 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương mở phiên tòa xét xử đối với cựu Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, Lê Minh Quốc Cường.
Cùng với 16 bị cáo khác về các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Trong số các bị cáo nêu trên có nhiều người từng là cán bộ lãnh đạo các ban ngành ở tỉnh Bình Dương, Bình Phước, cũng như giám đốc các doanh nghiệp, người lao động tự do.
Theo cáo trạng, từ năm 2017 cho đến tháng 3 năm 2022, các bị cáo đã làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức để lập hồ sơ, đề nghị cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài tại các doanh nghiệp trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, Bình Phước và một số địa phương khác.
Để được giải quyết hồ sơ, các bị cáo sau đó đưa hối lộ cho một số lãnh đạo.
Cán bộ thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Ban Quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Phước.
Tiếp đó, các bị cáo sử dụng giấy phép lao động để lập hồ sơ, đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an cấp thẻ tạm trú, thị thực cho người nước ngoài để lao động ở lại Việt Nam trái phép.
Cơ quan điều tra xác định một số lãnh đạo, cán bộ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Ban Quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Phước đã nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn, cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài trái quy định của pháp luật.

Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2016, trên cương vị là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân An, ông Chu Quang Thành đã chỉ đạo cán bộ chuyên môn của xã lập danh sách giao đất trái thẩm quyền cho các hộ gia đình mua 79 lô đất ở thôn Thắng, xã Tân An, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Thanh Hóa cũng nhanh chóng vào cuộc truy bắt đối tượng Lê Văn Bình, trú tại phường Quảng Cát, thành phố Thanh Hóa, là nghi phạm dùng dao đâm chết một nam thanh niên.
Đang chụp ảnh trước quán bia ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, đêm khuya hôm 6 tháng 10.
Nguyên nhân dẫn tới vụ việc là trước đó ngày 26 tháng 9 tại quán Bắp Bia Moi ở phường Quảng Tâm, thành phố Thanh Hóa, Lê Văn Bình bị nạn nhân dùng điếu cày đánh gây thương tích nhẹ.
Sau việc này, Bình đã nảy sinh ý định dùng dao đâm nạn nhân để trả thù.
Sau khi đâm nạn nhân tử vong, Lê Văn Bình đã trốn khỏi địa phương và bị bắt khi đang lẩn trốn tại trung cư ở thành phố Hà Nội.
Hiện nghi phạm đã được lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa di lý về địa phương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, qua công tác điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng xác định Nguyễn Văn Long.
Chú tại tỉnh Quảng Trị là đối tượng đã sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, công cụ phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản với số tiền 659,4 triệu đồng.
Của một nạn nhân trên địa bàn thành phố.
Ngày 15 tháng 4, một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn thành phố Hải Phòng nhận được tin nhắn từ tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Lương.
Nhắn tin mua hải sản và gửi số tài khoản ngân hàng thanh toán trực tuyến và yêu cầu nạn nhân đăng nhập điền vào các thông tin theo hướng dẫn.
Nạn nhân tải phần mềm và đăng nhập tài khoản ngân hàng của mình để kiểm tra.
Thì phát hiện tài khoản ngân hàng của mình đã bị mất số tiền 659.400.000 đồng.
Tiến hành điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Long.
Hiện đang thuê trọ ở phường Hòa Minh, Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, thu giữ hàng trăm sim điện thoại và các loại điện thoại khác nhau.
Tại cơ quan công an, đối tượng Long khai nhận đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook khác nhau nhắn tin với bị hại bằng hình thức giả vờ mua hàng.
Sau đó yêu cầu bị hại tải phần mềm theo hướng dẫn để kích hoạt tính năng chuyển khoản tiền ngân hàng quốc tế.
Sau khi tải phần mềm, Long đã kích hoạt tính năng hiển thị màn hình của bị hại trên điện thoại của mình.
Bằng hình thức đó thì Long đã truy cập vào tài khoản ngân hàng của bị hại để chuyển tiền đến các tài khoản ngân hàng của mình.
Vâng thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội, trong đó có hình thức mua bán xe máy giá rẻ là phương thức không mới.
Thế nhưng nhiều người dân trên cả nước vẫn mắc lừa.
Mới đây, chỉ trong thời gian rất ngắn, Công an tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa hai chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hàng trăm bị hại trên cả nước, số tiền chiếm đoạt lên đến hàng chục tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 9, Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã triệt xóa chuyên án bắt gọn 5 đối tượng.
Bao gồm Trần Văn Tuấn, Trần Quang Trường, Hồ Văn Tự, Trần Phúc Quốc, Lê Văn Nghĩa.
Cùng chú tại xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhiều máy tính, điện thoại, tài khoản ngân hàng và các đồ vật, phương tiện liên quan đến hoạt động phạm tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội dưới hình thức mua bán xe máy giá rẻ bị thu giữ.

Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng Đoàn Công Sinh và Nguyễn Văn Quang đã bị bắt giữ trong tháng 9 vừa qua. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận lập ra các fanpage Facebook rồi đăng tải, chạy quảng cáo các bài viết có nội dung giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ, giao hàng tận nơi nhằm thu hút những người dùng.

lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội dưới hình thức mua bán xe máy giá rẻ bị thu giữ